Tập đoàn Hoa Sen đã tổ chức lễ khánh thành nhà máy ống nhựa Hoa Sen Bình Định tại khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Nhà máy ống nhựa Hoa Sen Bình Định được khởi công từ tháng 6 năm 2015 tại khu công nghiệp Nhân Hòa trên diện tích 4,6 ha với tổng vốn đầu tư 367 tỷ đồng.
Bao gồm 12 dây chuyền sản xuất ống nhựa UPVC và một hệ trộn trung tâm với tổng công suất 24.000 tấn trên năm.
Hiện nay nhà máy đã hoàn thành giai đoạn 1 và cho ra những sản phẩm đầu tiên vào tháng 1 năm 2016.
Giai đoạn 2 của nhà máy đang được gấp rút thực hiện với mục tiêu hoàn thành vào tháng 12 năm 2016.
Việc xây dựng nhà máy ống nhựa Hoa Sen Bình Định là một mắt xích quan trọng trong chiến lược lấy thị trường nội địa làm gốc của tập đoàn Hoa Sen.
Trong lễ khánh thành nhà máy ống nhựa Hoa Sen Bình Định, tập đoàn Hoa Sen đã trao tặng khu lưu trú thân nhân.
Bệnh nhân do tập đoàn Hoa Sen xây dựng trị giá 1,4 tỷ đồng.
Cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định, 150 triệu đồng cho bếp ăn từ thiện của Bệnh viện Đa khoa Hoài Nhơn, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Triệu đồng cho quỹ vì người nghèo của ba huyện Vĩnh Thạnh, Vân Canh, Hoài Ân thuộc tỉnh Bình Định.
300 triệu đồng cho quỹ khuyến học ba huyện Hoài Ân, Tuy Phước, Phù Mỹ thuộc tỉnh Bình Định.
Xe đạp cho học sinh nghèo hiếu học tỉnh Bình Định với trị giá 70 triệu đồng.